Từ ngày 5 tháng 11, các cơ quan chức năng của thành phố Hà Nội sẽ tạm dừng cấp phép kinh doanh karaoke, vũ trường trên địa bàn.
Tối ngày 2 tháng 11, Thường trực Thành ủy Hà Nội đã triệu tập họp khẩn với các ban ngành, các lực lượng chuyên môn thành phố để kiểm điểm.
Chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả vụ cháy nhà tại phố Trần Thái Tông, quận Cầu Giấy ngày 1 tháng 11, tăng cường công tác phòng chống cháy nổ trên địa bàn thành phố.
Trước mắt, từ ngày 5 tháng 11 năm 2016, các cơ quan chức năng của thành phố sẽ tạm dừng cấp phép kinh doanh karaoke, vũ trường trên địa bàn.
Kiểm tra xử lý tháo dỡ các biển quảng cáo vi phạm theo quy định, xử lý những cơ sở không có khả năng tiếp cận khi xảy ra sự cố cháy.
Yêu cầu tất cả các điểm vui chơi giải trí phải trang bị đầy đủ các phương tiện phòng cháy chữa cháy, sử dụng các vật liệu chống cháy theo quy định.
Công khai sơ đồ thoát hiểm và hướng dẫn lối thoát hiểm cho người dân trước khi sử dụng các dịch vụ.